Lễ đón chính thức do Chủ tịch nước Trần Đại Quang chủ trì.
Đây là lần đầu tiên ông Hollande đến Việt Nam.
Chuyến thăm của ông là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của một tổng thống Pháp trong 12 năm qua.
Sau lễ đón, hai nguyên thủ quốc gia tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, Tổng thống Pháp khẳng định ông luôn coi Việt Nam là một đối tác lớn của nước Pháp tại Đông Nam Á nói riêng và trong khu vực nói chung.
Trong chương trình làm việc ở Hà Nội hôm nay, Tổng thống Pháp sẽ gặp Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, hội kiến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Những nội dung và hình ảnh chi tiết hơn sẽ được phóng viên truyền hình nhân dân cập nhật vào chương trình thời sự 18 h 30 chiều nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.